Liên quan tới tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19 tại Hà Nội, vừa qua, Sở Y tế Hà Nội vừa có công văn.
Hướng dẫn về việc phân luồng tiếp nhận, điều trị người bệnh covid mười chín.
Theo đó, có những trường hợp sẽ điều trị tại nhà và có trường hợp sẽ điều trị tại bệnh viện tùy theo mức độ nguy cơ.
Theo hướng dẫn mới này, Hà Nội phân thành 3 tầng điều trị dựa theo mức độ lâm sàng và yếu tố nguy cơ.
Cụ thể, tầng 1 dành cho trường hợp bệnh nhân không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ với mức nguy cơ trung bình.
Bao gồm tuổi từ 50 đến 64 tuổi, chưa phát hiện bệnh nền và đã tiêm đủ liều vaccine.
Tuổi từ 3 tháng đến dưới hoặc bằng 49 tuổi và chưa phát hiện bệnh nền, đã tiêm đủ liều vaccine.
Không có triệu chứng cần can thiệp y tế.
Những trường hợp ở tầng này được điều trị tại nhà, trạm y tế lưu động.
Gồm cơ sở thu dung điều trị covid mười chín tại quận huyện hoặc cơ sở thu dung điều trị covid mười chín.
Tầng 2 dành cho trường hợp không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ, mức độ trung bình với nguy cơ cao.
Bao gồm tuổi bằng hoặc trên 65 tuổi và đã tiêm đủ liều vaccine, mắc bệnh lý nền và đã tiêm đủ liều vaccine.
Từ 50 đến 64 tuổi chưa phát hiện bệnh nền và chưa tiêm đủ liều vaccine.
Phụ nữ có thai và sinh con từ dưới hoặc bằng 42 ngày, trẻ em dưới hoặc bằng 3 tháng tuổi.
Những trường hợp này điều trị tại bệnh viện thuộc tầng 2.
Dành cho trường hợp nặng hoặc nguy kịch với nguy cơ rất cao, bao gồm.
Tuổi từ trên hoặc bằng 65 tuổi và chưa tiêm đủ liều vaccine, mắc bệnh lý nền và chưa tiêm đủ liều vaccine.
Có tình trạng cấp cứu chuyên khoa.
Những trường hợp này được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Đức Giang, Bệnh viện Thanh Nhàn.
Bệnh viện Đa khoa Hà Đông, Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn, Bệnh viện Đa khoa Sơn Tây.
Bệnh viện Phụ sản Hà Nội và Bệnh viện Trung ương.
Sở Y tế yêu cầu các bệnh viện thường xuyên đánh giá diễn biến, mức độ lâm sàng.
Xét nghiệm của người bệnh covid mười chín, chủ động chuyển người bệnh đến các cơ sở điều trị.
Ở tầng thấp hơn để tiếp tục quản lý, điều trị khi tình trạng ổn định.
Đồng thời ưu tiên bố trí giường bệnh tầng 2, tầng 3 để tiếp nhận người bệnh mới.
Trước diễn biến dịch bệnh vô cùng phức tạp tại Hà Nội, hiện nay.
Thành phố đang điều trị gần 6.000 f.
Đáng chú ý, thành phố cũng hỏa tốc thiết lập khu điều trị COVID-19 trong bệnh viện công và tư.
Hiện nay có 21 cơ sở điều trị của Trung ương và Hà Nội đang tiếp nhận và điều trị cho 5.977 F.
Sở Y tế yêu cầu các cơ sở khám bệnh chữa bệnh trong và ngoài công lập khẩn trương thiết lập khu điều trị covid mười chín.
Số ca mắc của Hà Nội cộng dồn trong đợt dịch thứ tư ngày 29 tháng 4 đến nay tổng là 13.946 ca mắc.
Trong đó 5.492 ca cộng đồng và 8.454 người đã được.
Ly. 21 cơ sở điều trị của trung ương và thành phố đang tiếp nhận và điều trị cho 5.977 trường hợp F.
Tại quận Thanh Xuân, từ ngày 1 tháng 12, Bệnh viện Than khoáng sản cũng được chuyển thành cơ sở thu dung điều trị người bệnh COVID-19.
Cơ sở này hiện đang điều trị 37 bệnh nhân COVID-19.
Trước diễn biến hiện nay của dịch Covid-19 trên địa bàn Hà Nội.
Mới đây, Sở Y tế Hà Nội hỏa tốc ban hành công văn số 670 trên SIT NVI.
Về việc triển khai các biện pháp cấp bách, thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Sở Y tế yêu cầu các cơ sở khám bệnh chữa bệnh trong và ngoài công lập.
Khẩn trương thiết lập khu điều trị covid mười chín trong bệnh viện.
Triển khai giường điều trị người bệnh covid mười chín được giao.
Hà Nội ra soát, chuẩn bị sẵn sàng cơ sở vật chất tại các cơ sở thu dung.
Điều trị người bệnh covid mười chín không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Để sẵn sàng tiếp nhận điều trị sớm cho người bệnh.
Nhằm hạn chế thấp nhất các trường hợp chuyển bệnh nặng, tử vong.
Đồng thời, nghiêm túc thực hiện công tác tổ chức phân luồng.
Sàng lọc các trường hợp nghi nhiễm để phát hiện sớm ca bệnh covid mười chín.
Xét nghiệm ngẫu nhiên định kỳ cho nhân viên y tế, người bệnh nội trú.
Người nhà người bệnh, đặc biệt ở các khoa hồi sức cấp cứu.
Hồi sức tích cực, thận nhân tạo. Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Để tránh lây nhiễm trong cơ sở khám chữa bệnh.
Các đơn vị thực hiện nghiêm 5K trong toàn bệnh viện.
Và tăng cường giám sát việc thực hiện công tác vệ sinh khử khuẩn.
Tăng cường thông khí tự nhiên hoặc cơ học tại các khoa phòng.
Triển khai ứng dụng công nghệ thông tin trong khám bệnh, chữa bệnh, công tác hội chẩn.
Kê đơn cấp thuốc điều trị ngoại trú cho bệnh nhân mắc bệnh mạng tính tối đa 3 tháng.
Đối với các bệnh mạng tính đã điều trị ổn định.
Thưa quý vị, hiện nay các nước châu Á đang gấp rút đưa ra các biện pháp.
Ứng phó với biến thể Omicron sau khi biến thể này đã lây lan ra nhiều nước.
Tuy nhiên, chưa thể khẳng định biến thể này có thực sự nguy hiểm hay không.
Vì vậy, trong tình hình hiện tại, quý vị hãy tuân thủ quy định phòng chống dịch.
Cập nhật những thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Xin chào và gặp lại.